Tại Bắc Cạn, thời gian qua đã liên tiếp xảy ra tình trạng phá rừng tự nhiên.
Mặc dù các ngành chức năng ở địa phương đã thực hiện đồng bộ nhiều biện pháp như tăng cường kiểm soát vận chuyển gỗ.
Giao rừng cho chính quyền địa phương và người dân quản lý nhằm hạn chế tình trạng phá rừng.
Thế nhưng những biện pháp này vẫn chưa thực sự hiệu quả.
Có hay không việc buông lỏng trách nhiệm trong quản lý bảo vệ rừng?
Đây là câu hỏi đang được dư luận hết sức quan tâm thời gian qua ở Bắc Kạn.
Thưa quý vị, trồng rừng là một chủ trương lớn của Đảng và Nhà nước.
Nhằm góp phần bảo vệ môi trường, khai thác thế mạnh về đất lâm nghiệp, đồng thời mang lại sinh kế cho người dân.
Thực hiện chính sách trồng rừng trong thời gian qua, tỉnh Bắc Kạn đã trồng được hàng trăm ngàn hecta rừng.
Qua đó đã cải thiện và đưa tỉnh trở thành một trong những địa phương có tỷ lệ che phủ rừng lớn nhất cả nước.
Tuy nhiên, bên cạnh kết quả đáng mừng của công tác trồng rừng.
thì trong năm qua trên địa bàn của bắc cản
Tỉnh lại xuất hiện tình trạng nhiều tổ chức cá nhân không biết hoặc cố tình không biết về một số quy định trong việc trồng rừng.
Nên đã gây ra một số vụ việc phá rừng, làm thiệt hại không ít diện tích rừng tự nhiên.
Đây là hình ảnh hiện trường vụ phá rừng xảy ra tại thôn Khuổi Nạc, xã Đồng Xá, huyện Na Rì, tỉnh Bắc Kạn.
Tại đây, nhiều diện tích rừng với các loại cây gỗ thuộc nhóm 4 đến nhóm 8 đã bị hạ đổ và mang đi tiêu thụ.
Ông Nguyễn Văn Quảng, thôn Khuổi Nạc cho biết.
Việc phát triển rừng đã mang lại nguồn thu nhập cao cho nhiều hộ gia đình.
Vì vậy, từ năm 2005, gia đình ông đã chuyển từ xã Bình Thuận, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên lên xã Đồng Xá.
Mua đất đồi của một số hộ gia đình với diện tích trên 50 hectare để trồng rừng.
Bỏ qua việc làm hồ sơ trình cấp có thẩm quyền kiểm tra, thẩm định, phê duyệt cải tạo rừng tự nhiên.
Hơn một năm qua, ông Quảng đã tự ý mở đường lâm nghiệp đến tận chân lô.
Cải tạo rừng tự nhiên bằng cách chặt hạ nhiều cây gỗ lớn từ nhóm 4 đến nhóm 8 trên diện tích gần 10 hectare.
Đồng thời tiến hành xẻ thành ván ngay tại chỗ rồi chở đi, phát đốt thực bì, sau đó trồng rừng sản xuất, trồng cây ăn quả.
Trong khi đó, theo quy định, đối với rừng tự nhiên nghèo kiệt, không thuộc quy hoạch rừng tự nhiên phòng hộ.
Khi có nhu cầu cải tạo trồng rừng sản xuất, chủ rừng phải lập hồ sơ xin cải tạo, trồng bổ sung.
hoặc trồng rừng mới.
Trình cấp có thẩm quyền để thẩm định, phê duyệt.
Tuy nhiên, bỏ qua quy định bắt buộc này, thời gian vừa qua, một số cá nhân, hộ gia đình ở Đồng Xá đã tự ý phá rừng tự nhiên để trồng rừng sản xuất.
Chúng tôi là người dân thì chúng tôi chỉ biết là nếu mà người dân chúng tôi là cũng có đất, đất có chủ là phải làm kinh tế.
Thế thì người thì kiểm lâm phải, khi chúng tôi phát đây là không thể giấu được, phát rừng không thể giấu các anh ạ.
Thì yêu cầu là.
Họ vào họ hướng dẫn chúng tôi và làm cái gì nghĩa vụ thuế và tài chính nhà nước là làm.
Tương tự như vụ việc của ông Quảng, nhưng cách mà ông Lường Văn Đông ở xã Yên Trạch, huyện Phú Lương, tỉnh Thái Nguyên.
Cùng với một số người khác mua rừng ở thôn Khuổi Cái, xã Đồng Xá, thực hiện việc phá rừng để trồng rừng lại tinh vi và có sự tính toán kỹ hơn.
Theo điều tra, từ năm 2016, ông Đông đã tiến hành thuê gần 14 hectare đất của ông Triệu Văn Thắng ở thôn Khuổi Cái.
Trong vòng 20 năm.
Trong quá trình phát dọn thực bì để trồng rừng, ông Đông đã không chấp hành các thủ tục theo quy định và đã phát phá, xâm lấn vào hơn 2 hectare rừng tự nhiên.
Điều đáng nói là cùng với việc phát rừng, ông Đông còn nhanh chóng mở đường lâm sinh và vận chuyển toàn bộ gỗ sau khi xử lý thực bì về tiêu thụ tại xưởng gỗ bóc của gia đình tại xã Liêm Thủy, cách đó không xa.
Trung quanh vấn đề này đã và đang đặt ra rất nhiều nghi vấn về việc lợi dụng chính sách trồng rừng.
Để phá rừng nhằm trục lợi.
Họ đương nhiên là người ở dưới Thái Nguyên lên làm thì thôn chúng tôi thì biết là mua rừng thôi, nhưng mà còn về cái chỗ phát rừng với lại khai thác thì chúng tôi không biết.
Bên kiểm lâm vào làm thì thôn bản chúng tôi mới biết được và đi cùng lập biên bản thì chúng tôi mới biết được.
Mặc dù đã có ngăn chặn rồi nhưng mà vẫn không thấy được.
Đối tượng là ông Lường Văn Đông.
Cái đấy là có một cái.
Ngo.
Ngay cách đây khoảng độ 3, 4 cây số này.
Theo thống kê, từ đầu năm đến nay, lực lượng kiểm lâm tỉnh Bắc Kạn đã phát hiện và kịp thời ngăn chặn, lập biên bản xử lý 61 vụ vi phạm phát phá rừng trái phép, với diện tích thiệt hại hơn 63,5 hectare.
Đáng chú ý là các vụ phá rừng trên đều nằm trong tình trạng phá rừng để rồi trồng rừng.
Qua đây cũng cho thấy lực lượng kiểm lâm và chính quyền các địa phương chưa thật sự sâu sát trong việc hướng dẫn.
Người dân về quy trình, thủ tục xử lý, cải tạo rừng tự nhiên nghèo kiệt để trồng rừng và chưa làm hết trách nhiệm trong việc quản lý rừng trên địa bàn.
Lúc đầu cũng không thấy hỏi han gì đâu.
Về sau nó phát vỡ lở ra thành đám ở trên đỉnh đèo trên kia nhìn xuống thì thành đám thì bắt đầu kiểm lâm mới vào cuộc.
Đây là 5 đối tượng khai thác rừng trái phép bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn bắt tạm giam mới đây.
Qua đấu tranh khai thác, các đối tượng khai nhận trong 2 năm trở lại đây đã chặt hạ 7 cây gỗ nghiến với khối lượng trên 60 mét khối tại vườn quốc gia Ba Bể.
Điều đáng nói, những đối tượng này đều ở bản Cám, xã Nam Mẫu, khu vực thuộc vùng lõi của vườn quốc gia Ba Bể.
Đời sống kinh tế của người dân còn gặp nhiều khó khăn.
Chưa tính đến những đầu nậu thu mua, tổ chức khai thác, vận chuyển lâm sản trái phép.
Nhưng qua những vụ phá rừng tại vườn quốc gia Ba Bể gần đây cho.
Thấy đa phần người dân địa phương lại chính là những đối tượng trực tiếp chặt phá rừng.
Bên cạnh nguyên nhân là do họ thông thuộc đường rừng, lợi nhuận cao từ việc chặt phá rừng trái phép.
Thì nguyên nhân quan trọng khác là do người dân vẫn chưa thực sự sống được nhờ vào rừng. Cái phá rừng ở vườn quốc gia Ba Bể thì cái dân cư sống.
Trong cái vùng lõi, vùng đệm của quốc gia là khá đông, mà đời sống của bà con nhân dân là rất là nghèo, bởi vì cái tỷ lệ hộ nghèo ở đây phải chiếm đến độ khoảng 3-4.
Chính vì vậy mà cái người dân hiểu biết thì lại thấp.
Chính vì vậy mà cái người dân tham gia vào cái việc mà phá rừng trái phép ở vườn là khá nhiều.
Vườn quốc gia Ba Bể có trên 10.000 hectare rừng.
Trong đó có hơn 7.600 hectare rừng được giao khoán cho các tổ chức cá nhân quản lý và bảo vệ.
Theo đó có 65 tổ chức.
Nhóm hộ ký hợp đồng với chủ rừng để quản lý và được chi trả tiền giao khoán cũng như tiền dịch vụ môi trường rừng.
Đây rõ ràng là một chủ trương đúng, đặc biệt là với vườn quốc gia Ba Bể.
Tuy nhiên, từ những vụ việc phá rừng ở vườn quốc gia Ba Bể gần đây cho thấy.
Việc giao khoán bảo vệ rừng ở đây vẫn chưa thực sự hiệu quả và cần có thêm những cơ chế, chính sách hỗ trợ của nhà nước.
Chính sách của nhà nước rồi là cái khoán quản lý bảo vệ rừng.
Cũng như là đầu tư theo quyết định 24 của Chính phủ đến để đầu tư cho cái vườn quốc gia và khu bảo tồn thiên nhiên.
Thì đấy cũng là một những cái hướng để giảm cái khó khăn của bà con.
Nhưng theo tôi nghĩ là đấy cũng chưa đủ.
Bởi vì cái đầu tư cũng như vậy.
Đối với người dân sống trong vùng lõi vùng đệm là vẫn còn ít.
Bởi vì sao?
Bởi vì người dân sống trong vùng lõi vùng đệm là đông.
Mà trong khi đó là cái đất sản xuất của người dân rất hạn chế.
Cho chính vì vậy phải tạo sinh kế, ví dụ như đầu tư các nguồn, các dự án, các cái mô hình để bà con phát triển sản xuất.
Mà tăng cái thu nhập của người dân trong một cái đơn vị diện tích.
Thì mới có thể bền vững được.
Bảo vệ rừng trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn nói chung và vườn quốc gia Ba Bể nói riêng.
Vẫn đang là vấn đề nan giải trong nhiều năm qua.
Tuy nhiên, có một thực tế là nếu ở đâu người dân làm tốt công tác bảo vệ rừng thì ở đó rừng.
Sẽ không bị xâm hại.
Chính vì vậy, bên cạnh việc làm tốt công tác giao khoán, khoanh nuôi bảo vệ rừng.
Các ngành chức năng ở Bắc Cạn cũng cần tăng cường các biện pháp quản lý, bảo vệ rừng.
Đồng thời đề xuất với nhà nước có thêm những chính sách phù hợp, thiết thực.
Để cuộc sống của người dân ổn định từ trồng rừng.
Tránh những vụ việc xâm phạm trái phép đến rừng có thể xảy ra.